Ngày hôm qua 29 tháng 11, trên địa bàn xã An Đạo, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ đã xảy ra một vụ sạt lở bờ sông Lô nghiêm trọng, khiến hai người bị mất tích.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 16 h ngày 29 tháng 11, hai người đàn ông trú tại xã An Đạo, huyện Phù Ninh khi đang đứng ở bờ sông Lô.
Thuộc địa bàn khu 9 của xã thì bất ngờ đoạn sông này xảy ra sạt lở, khiến hai người bị rơi xuống sông và mất tích.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã phối hợp với chính quyền địa phương và gia đình nạn nhân.
Huy động lực lượng thực hiện công tác cứu nạn cứu hộ. Đến thời điểm hiện tại vẫn chưa tìm thấy hai nạn nhân bị mất tích.